Chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ năm ngày 8 tháng 2 sẽ có những nội dung chính sau đây.

Cho người nghèo, các gia đình chính sách, gia đình cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ. Trong phần tin quốc tế, nội các Anh tiếp tục chia rẽ về nhiều chủ đề đàm phán Brexit.
Pháp tăng ngân sách quốc phòng đáp ứng mục tiêu của NATO.
Thưa quý vị, chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật đồng chí Hồng Tiểu Dũng.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Việt Nam đến chào từ biệt trước khi kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Đại sứ Hồng Tiểu Dũng bày tỏ vinh dự được tiếp kiến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chân thành cảm ơn lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ngành và địa phương của Việt Nam đã dành cho đại sứ sự quan tâm.
Ủng hộ và giúp đỡ to lớn trong suốt nhiệm kỳ công tác.
Đại sứ bày tỏ ấn tượng sâu sắc được chứng kiến những thành tựu to lớn trên các lĩnh vực của Việt Nam.
Và lòng yêu nước của nhân dân Việt Nam, phấn khởi trước sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hai đảng, nhà nước.
Khẳng định Trung Quốc mong muốn cùng Việt Nam tiếp tục không ngừng tăng cường tin cậy chính trị.
Đẩy mạnh hợp tác thực chất trên các lĩnh vực, mở rộng giao lưu nhân dân.
Củng cố cục diện hữu nghị, cùng phát triển vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn những tình cảm tốt đẹp của đồng chí Hồng Tiểu Dũng.
Đánh giá cao những đóng góp quan trọng của đại sứ cho quan hệ Việt Trung trong những năm qua.
Nhất là trong việc mở rộng giao lưu giữa các ngành địa phương và nhân dân hai nước.
Đánh giá tích cực về đà phát triển tốt đẹp của quan hệ hai đảng, nhà nước hiện nay.
Tổng Bí thư đề nghị hai bên tiếp tục thực hiện tốt các thỏa thuận đã đạt được.
Mong muốn đồng chí Hồng Tiểu Dũng tiếp tục đóng góp cho quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Trung Quốc.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Chủ tịch Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA.
Ông Gianni Infantino đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ, tại Việt Nam, bóng đá là môn thể thao nhận được sự quan tâm đặc biệt của cả xã hội.
Hiếm có một quốc gia nào người dân yêu bóng đá như tại Việt Nam.
Đặc biệt, thành tích của đội tuyển U23 Việt Nam giành ngôi Á quân tại giải U23 châu Á 2018 vừa qua đã làm nức lòng người hâm mộ.
Không chỉ tạo hiệu ứng mạnh mẽ trong nước, các trận đấu của đội tuyển U23 Việt Nam vừa qua.
Cũng được giới chuyên môn, các hãng thông tấn báo chí trong khu vực và quốc tế ghi nhận.
Đánh giá cao.
Chính phủ Việt Nam đã phát động một cuộc vận động học tập tinh thần thi đấu kiên cường.
mạnh mẽ của đội tuyển U23 Việt Nam trong nỗ lực phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thủ tướng đánh giá cao sự hỗ trợ của FIFA cho Việt Nam với nhiều dự án cụ thể về đào tạo.
Phát triển tài năng bóng đá trẻ, bóng đá phong trào và những thành tích của bóng đá Việt Nam đã đạt được thời gian qua.
Thủ tướng cho biết, chính phủ Việt Nam luôn tạo điều kiện hỗ trợ, đầu tư để bóng đá ở Việt Nam phát triển lành mạnh.
Thông qua việc hoàn thiện cơ chế pháp lý phát triển bóng đá.
Chủ tịch FIFA bày tỏ vinh dự và vui mừng được sang thăm Việt Nam, gặp Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trong một không khí hết sức đặc biệt, cận kề ngày Tết cổ truyền của dân tộc Việt Nam.
Fifa ghi nhận và đánh giá cao nỗ lực của Việt Nam trong phát triển bóng đá.
Kết quả của U23 Việt Nam tại vòng chung kết U23 châu Á vừa qua không phải tự nhiên mà có.
Mà đây là kết quả của quá trình quan tâm, hỗ trợ thường xuyên của Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam và đặc biệt là luôn được động viên.
Cổ vũ bởi tình yêu bóng đá to lớn của người dân Việt Nam.
Đồng thời bày tỏ ấn tượng về sự nhiệt tình của các cổ động viên bóng đá Việt Nam.
Qua những hình ảnh ăn mừng chiến thắng tưng bừng trước thành tích của U23 Việt Nam.
Chủ tịch FIFA cảm ơn Thủ tướng, Chính phủ và người dân Việt Nam đã luôn hỗ trợ.
Tạo điều kiện thuận lợi cho bóng đá phát triển.
Còn tại buổi tiếp ông Cho Hyun Chun, Chủ tịch tập đoàn Hyosung Hàn Quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị Hyosung tham gia làm cổ đông chiến lược.
Của nhà máy sản xuất máy biến áp của Việt Nam để góp phần sản xuất các loại máy biến áp 500 kV.
Quá trình cổ phần hóa này được tiến hành công khai minh bạch, đúng pháp luật.
Đề nghị Hyosung làm việc cụ thể với Bộ Công Thương về vấn đề này.
Thủ tướng đề nghị Hyosung trong quá trình đầu tư chú ý bảo vệ môi trường.
Thủ tướng đã chỉ đạo các địa phương liên quan hỗ trợ Hyosung trong quá trình giải phóng mặt bằng.
Thủ tướng nêu rõ, ngày càng có nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc quan tâm đầu tư vào Việt Nam.
Trong đó có cả miền Trung, do đó Hyosung cần cân nhắc đầu tư vào khu vực này.
Vào các lĩnh vực sản xuất, vui chơi giải trí, Thủ tướng khẳng định.
Chính phủ cam kết tạo mọi điều kiện cho Hyosung làm ăn thành công tại Việt Nam.
Chủ tịch tập đoàn Hyosung cảm ơn vì Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Đồng thời cho biết Hyosung đã đầu tư ở Việt Nam khoảng 5 tỷ đô la Mỹ.
Trong tương lai sẽ nỗ lực đưa con số này lên 6 tỷ usd.
Tập đoàn luôn xem thành công của Việt Nam là thành công của Hàn Quốc.
Hiện nay Hyosung quan tâm dự án điện ở Việt Nam.
Nhất là việc cung cấp các loại máy biến áp mà thị trường Việt Nam đang có nhu cầu lớn.
Để phát triển ngành điện thì Việt Nam cần có những sản phẩm điện chất lượng tốt.
Trong đó có các loại máy biến áp công suất lớn.
Tập đoàn Hyosung đang dẫn đầu Hàn Quốc về sản xuất máy biến áp.
Xuất khẩu sản phẩm này ra 70 nước trên thế giới.
Bằng kỹ thuật, công nghệ, kinh nghiệm của Hyosung kết hợp nhân lực của Việt Nam.
Thì trong thời gian ngắn sẽ giúp ngành sản xuất máy biến áp của Việt Nam phát triển mạnh mẽ.
Cũng trong sáng nay, đồng chí Nguyễn Ngọc Thiện.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã đón tiếp Chủ tịch FIFA Gianni Infantino tại trụ sở của Bộ tại Hà Nội.
Thành tích vang dội với ngôi Á quân giải vô địch U23 châu Á 2018 của tập thể U23 Việt Nam.
Đã gây ấn tượng mạnh với chủ tịch FIFA.
Ông Gianni Infantino cho biết.
người hâm mộ việt nam hoàn toàn có thể đối xử với u hai mươi ba việt nam
Về sự phát triển của bóng đá Việt Nam trong thời gian gần đây.
Đặc biệt là sự phát triển tại đấu trường châu Á trong thời gian qua.
Nhân chuyến thăm này, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã trao tặng kỷ niệm chương.
Cùng lời cảm ơn chân thành tới Chủ tịch FIFA.
Ông Gianni Infantino cũng đã tới thăm sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Và gặp gỡ các thành viên Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Trong sáng nay, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết cán bộ chiến sĩ.
Bộ Tư lệnh Vùng 2 Hải quân đóng trên địa bàn xã Long Sơn.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và thăm tặng quà các gia đình chính sách tại Đồng Nai.
Đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận và biểu dương những kết quả đạt được.
Trong công tác huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu của các cán bộ.
Chiến sĩ vùng hai hải quân trong năm 2017 vừa qua.
Đồng thời yêu cầu lãnh đạo Bộ Tư lệnh Vùng tiếp tục phát huy truyền thống.
Chăm lo tốt hơn nữa cho cán bộ, chiến sĩ trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới của dân tộc.
Đồng chí Võ Văn Thưởng lưu ý, nhiệm vụ của lực lượng hải quân nói chung.
Và của các chiến sĩ vùng 2 Hải quân nói riêng trong năm 2018 và những năm tiếp theo là rất nặng nề.
Đòi hỏi cán bộ, chiến sĩ vùng hai hải quân phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tiếp tục củng cố và xây dựng lực lượng, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Các nhiệm vụ do Đảng, Nhà nước và Bộ Quốc phòng giao phó.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, hôm nay tại Đồng Nai.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cũng đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết một số gia đình chính sách.
Có hoàn cảnh khó khăn ở xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đã ân.
Cần thăm hỏi sức khỏe, gửi lời chúc mừng năm mới tới các gia đình.
Đồng chí Võ Văn Thưởng mong muốn lãnh đạo tỉnh Đồng Nai tiếp tục chăm lo tốt hơn cho các gia đình chính sách.
Hộ nghèo đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất vui tươi đầm ấm.
Để kịp thời động viên, khích lệ gia đình các cán bộ, chiến sĩ đang làm nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Mới đây, đoàn công tác Ban chỉ đạo biển đảo tỉnh Quảng Bình đã đến thăm.
Và chúc Tết các gia đình chiến sĩ đang công tác.
Tại quần đảo Trường Sa và DK một.
Tại các gia đình đến thăm, đoàn công tác Ban chỉ đạo biển đảo tỉnh Quảng Bình.
Đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, cuộc sống của gia đình cán bộ, chiến sĩ.
Đồng thời động viên các gia đình vượt lên khó khăn, tiếp tục là hậu phương vững chắc.
Để các anh yên tâm công tác, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
thực hiện chương trình xuân tình nguyện hai nghìn mười tám
Tuổi trẻ Yên Bái đã tổ chức.
Ngày hội bánh chưng xanh được tổ chức từ ngày bảy đến ngày 10 tháng 2.
Nhằm mang lại một mùa xuân ấm cúng, đầy đủ cho các em học sinh vùng sâu.
Vùng xa có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Theo đó, gần 4.000 chiếc bánh chưng được gói ở hầu hết các trường học trên địa bàn tỉnh.
Bằng nguồn quyên góp ủng hộ của các tổ chức chính trị và các nhà hảo tâm.
Việc tổ chức ngày hội bánh chưng xanh với nhiều hoạt động đan xen có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm tuyên truyền khơi dậy những nét đẹp truyền thống, tinh thần tương thân tương ái.
Nhằm quan tâm chia sẻ và giúp đỡ các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Ở các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long vui xuân đón Tết.
Mới đây tại Cần Thơ, Hội hỗ trợ người nghèo Tây Nam Bộ đã tổ chức chương trình.
Chung tay kết nối vì người nghèo năm 2018 với tổng kinh phí tài trợ trên 17 tỷ đồng.
Chương trình đã trao 189 xe lăn cho những người khuyết tật.
Và hơn 2.000 phần quà cho các hộ nghèo ở các địa phương trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Từ các nguồn kinh phí vận động xã hội hóa.
Nhân dịp Tết cổ truyền 2018, lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Lâm Đồng vừa đến thăm và chúc Tết.
Tại một số xã, các gia đình chính sách, bà mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Tại đây, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã ân cần thăm hỏi, động viên.
Chúc các gia đình chuẩn bị đón xuân mới tươi vui hạnh phúc.
Đồng thời bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến các gia đình đã cống hiến, hy sinh cho Tổ quốc.
Dịp Tết cổ truyền 2018 này, tỉnh Lâm Đồng đã chi ngân sách hơn 28 tỷ đồng.
Hỗ trợ tặng quà cho các gia đình chính sách, các hộ nghèo, cận nghèo trong tỉnh vui xuân đón Tết.
Trong đó tặng thưởng 12 xã thuộc các huyện thành phố của tỉnh.
Mỗi công trình phúc lợi trị giá 500 triệu đồng.
Thưa quý vị.
Nhằm góp phần đem đến một năm mới ấm áp và hạnh phúc cho người bệnh.
Hôm nay tại Hà Nội, Bệnh viện Bạch Mai đã tổ chức chương trình tặng quà Tết cho bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Thông qua chương trình, các nhà hảo tâm đã tặng hơn 400 suất quà với tổng giá trị hơn 250 triệu đồng.
Cho các bệnh nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại Bệnh viện Bạch Mai.
Với mong muốn người bệnh phần nào có cái Tết ấm no, đủ đầy hơn, xoa dịu nỗi đau về tinh thần cho các bệnh nhân.
Đây là chương trình nằm trong chuỗi hoạt động Xuân Yêu Thương 2018 của Bệnh viện Bạch Mai.
Nhằm kết nối các tổ chức, nhà hảo tâm đến thăm và tặng quà cho các bệnh nhân đang điều trị nội trú.
Ước tính đến ngày 12 tháng 2, tổng giá trị quà tặng lên tới trên 900 triệu đồng.
Dự kiến trước khi nghỉ Tết Nguyên đán, Bệnh viện Bạch Mai sẽ tiếp tục trao quà cho tất cả các bệnh nhân.
Phải ở lại viện ăn Tết và miễn phí hoàn toàn suất ăn 4 ngày Tết cho các bệnh nhân nội trú.
Tiếp nối chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh bắn pháo hoa mừng xuân Mậu Tuất tại 7 điểm.
Chợ Tết truyền thống 2018 mang xuân đến mọi nhà.
Thưa quý vị, hàng năm vào dịp ông Công ông Táo, người dân Hà Nội lại nô nức mang cá chép ra các khu vực sông hồ.
Để thả cá tiễn Táo Quân về trời.
trong lúc phóng sinh tổng giá trị quà tặng lên đến bảy điểm
Cá thì rất nhiều người đã tiện tay thả luôn cả túi ni lông, bao bì đựng cá xuống sông gây ô nhiễm môi trường.
Và dịp ông Công ông Táo năm nay đã có hơn 100 tình nguyện viên của nhóm cá chép thuộc dự án Đường Táo Quân.
Đã đứng tại các điểm cầu hồ sông của thành phố Hà Nội nhằm kêu gọi mọi người cùng bảo vệ môi trường.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Nắm bắt được tập tục của người dân, theo thông lệ sẽ thả cá chép trong ngày tiễn ông Táo, tức ngày 23 tháng Chạp.
Ngay từ ngày 18 tháng Chạp, nhóm thanh niên tình nguyện này đã có mặt tại cầu Long Biên, Hà Nội từ 8 giờ sáng.
Để tuyên truyền, hướng dẫn cho người dân thủ đô bảo vệ môi trường.
Mục đích của chương trình xuất phát từ cái thực trạng mà sau khi chúng tôi nhìn quan sát từ nhiều năm ở trên các hồ.
Như là trên khu vực cầu Long Biên rồi các cái cầu khác ấy, là cứ mỗi đến ngày 23 tháng Chạp.
Người dân sau khi đi thả cá, người ta thường thả thêm cả túi ni lông rồi là các cái đồ thờ cúng dưới sông ấy.
Thì nó thứ nhất là vừa gây ô nhiễm môi trường, thứ hai là làm.
Mất cái mỹ quan đô thị ấy, nên là chúng tôi mới gây ra cái ý tưởng là chúng tôi thực hiện chương trình này.
Sau khi nhận cá từ người dân, các bạn tình nguyện viên sẽ cho cá vào xô rồi từ từ thả xuống sông.
Cá chép được thả xuống sông bằng xô, tránh việc thả cá từ trên cao xuống dẫn đến chết cá.
Còn đồ lễ cho và giấy tiền sẽ được các bạn mang xuống tận nơi thả giúp người dân.
Đây là năm thứ năm triển khai chiến dịch Đường Táo Quân.
Đã nhận được nhiều lời khen ngợi và sự ủng hộ nhiệt tình của người dân.
Giúp đỡ mọi người cũng là giống như là mình giảm bớt được cái ô nhiễm môi trường.
Thông thường mọi người ý thức cũng không chưa được đề cao cho lắm.
Cho nên là hay bị vứt rác và vứt túi ni lông mà túi ni lông đấy thì không có tự hủy được.
Cho nên là sẽ bị ô nhiễm rất là nhiều.
Chúng tôi rất là cảm động với lại những cái hành động của các bạn trẻ.
Đã vì môi trường trong sạch đẹp.
thả cá đi đưa ra sông đưa ra sông đưa ra sông
Cá chép chầu trời là phong tục truyền thống, là nét đẹp của văn hóa Việt.
Nhưng phong tục chỉ thật sự đẹp khi đi cùng với những hành vi đẹp.
Mỗi người dân nếu có ý thức giữ gìn môi trường chung.
Thì nét đẹp đó, phong tục đó sẽ được trân trọng và trường tồn cùng năm tháng.
Thưa quý vị, bắn pháo hoa giao thừa từ lâu đã trở thành một nét đẹp văn hóa.
Trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Và đêm giao thừa của Tết Nguyên đán 2018 này.
thành phố hồ chí minh sẽ được giao thừa
Tổ chức bắn pháo hoa từ 0 giờ đến 0 giờ 15 phút ngày 16 tháng 2.
Cụ thể, thành phố sẽ bắn một điểm tầm cao.
Tại khu vực đầu đường hầm sông Sài Gòn, phường Thủ Thiêm, quận 2.
Và 6 điểm tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen, phường 3, quận 11.
Khu tưởng niệm liệt sĩ Ngã Ba Rồng, xã Xuân Thới, huyện Hóc Môn.
Khu đền tưởng niệm liệt sĩ Bến Dược, xã Phú Mỹ Hưng, huyện Củ Chi.
Sân bóng đá huyện Cần Giờ, thị trấn Cần Thạnh, huyện Cần Giờ.
Theo công ty cổ phần bến xe tàu phà Cần Thơ, dự kiến trong và sau Tết Nguyên đán.
Lưu lượng khách qua các bến sẽ tăng bình quân khoảng 10% so với cùng kỳ.
Ước tính đạt hơn 330.000 lượt.
Vì vậy công ty sẽ có phương án để bảo đảm việc phục vụ hành khách trong dịp Tết.
Cụ thể, từ ngày 6 tháng 2 đến ngày 15 tháng 2 sẽ có 50 xe dự phòng trên một ngày.
Từ ngày 16 tháng 2 đến ngày 25 tháng 2, dự phòng là 100 xe một ngày.
Thời gian bán vé tại các bến xe từ 14 giờ đến 19 giờ mỗi ngày hoặc kéo dài thời gian phục vụ.
Cho đến khi hết khách tại bến.
Không để khách chờ đợi quá 60 phút kể từ khi mua vé.
Đồng thời, bố trí nhân lực tăng ca, tăng giờ trong các ngày cao điểm.
Phối hợp chặt chẽ cùng ngành chức năng giữ gìn an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Kiểm tra các phương tiện đáp ứng đúng theo quy định trước khi đón khách.
Thưa quý vị, những năm gần đây, bên cạnh việc lựa chọn.
Loại đào thế, đào cảnh Nhật Tân, nhiều người dân cũng rất ưa chuộng.
Những cành đào rừng hoang dã mang vẻ đẹp tự nhiên của núi rừng Tây Bắc.
Và mặc dù mới chuyển xuống Hà Nội chưa lâu, nhưng đào rừng Tây Bắc.
Đã được rất nhiều người săn đón, phục vụ cho nhu cầu chơi hoa.
Trong những ngày đón Tết cổ truyền. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Còn khoảng một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán.
Dọc những tuyến phố như Nhật Tân, Quảng Bá, Lạc Long Quân.
Hoa đào đã được bày bán rất nhiều. Bên cạnh đào Thế, đào Nhật Tân.
Những cành đào rừng cũng được bày bán khắp nơi.
Đào rừng hoa ít hơn, cành khẳng khiu hơn nhưng lại to và mang vẻ đẹp.
Rất riêng của vùng rừng núi khiến cho rất nhiều người vô cùng thích thú.
Có một cái thú vui là thích chơi đào rừng. Năm nào tôi cũng xuống dưới này tôi mua một cành đào rừng, vì nhà cũng có không gian một chút cho nên là rất thích cắm đào rừng. Năm nào tôi cũng lên đây chọn một cành đào rừng. Thích cái đào rừng thì gốc nó nhìn nó đẹp hơn và hoa bao giờ hoa nó cũng căng hơn là đào nhà.
Bọn tôi là chúng tôi phải lên tận trên bản, trên dân tộc, vùng cao, trên vùng núi.
Tìm từng nhà một, lên rừng lên đồi, đấy rồi thuê công chặt vác, vận chuyển ra ngoài đường.
Những người bán đào rừng phải vô cùng vất vả lên những vùng núi cao.
Mới có thể kiếm được những gốc đào rừng to, sau đó phải vận chuyển xuống hết sức khó khăn.
do vậy đào rừng thường có giá đắt hơn nhưng không phải là đào rừng đỏ
Rừng thường có giá đắt hơn so với mặt bằng chung của các loại đào thế, đào Nhật Tân.
Bởi vì sự phát triển của đào rừng hoàn toàn thuận theo tự nhiên.
Vậy nên năm nay thời tiết khắc nghiệt khiến cho nhiều cành đào hoa đã nở bung.
Đào năm nay thì là năm nay nó ít đào phai hơn.
Năm nay là tập trung là chủ yếu có đào muộn tiết dê vì là nó nhuận một tháng.
Lượng khách mua đào thực ra năm nay là nó cũng giảm bớt so với mọi năm.
Tại vì bây giờ nó cũng bão hòa từ khắp tất cả các vùng miền nó chuyển về đây.
Đào rừng năm nay thì có vẻ là ít hơn những năm trước.
Nó không được còn nhiều như những năm trước nữa.
Thế nhưng là nó có một cái hay là nó lại có những cái loại đào như màu của nó là có cái màu tiết dê.
Mà những cái năm trước thì tôi mua thì không có, nó chỉ có cái màu đào phai thôi.
Mặc dù năm nay đào rừng nở sớm, nhưng nhìn chung đào rừng vẫn rất thu hút những người chơi hoa.
Không chỉ bởi vẻ đẹp hoang sơ mà còn vì sự đa dạng màu sắc, chủng loại của nó.
Thưa quý vị, nhân dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Điểm bán hàng theo mô hình chợ Tết đã được khai mạc tại xã Đồng Tân, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Với chủ đề "Mang xuân đến mọi nhà", mang đến cho người tiêu dùng hương vị Tết ấm áp.
Chợ Tết được tổ chức bày bán nhiều sản phẩm truyền thống như bánh chưng, giò các loại, rượu vang Thăng Long.
Các sản phẩm bánh mứt kẹo tết, các sản phẩm tiêu dùng thiết yếu.
Cũng như các mặt hàng thời trang theo phong cách hiện đại như tại siêu thị, trung tâm thương mại.
Nhằm phục vụ nhu cầu mua sắm Tết của người tiêu dùng.
Đích của những cái phiên chợ như thế này là để đưa những cái sản phẩm hàng hóa theo cái chương trình bình ổn của thành phố Hà Nội.
Và những cái chương trình, những cái sản phẩm hàng thiết yếu, những cái sản phẩm có nhu cầu phục vụ cao của người dân ở trong dịp Tết.
Đến tay người dân của thủ đô ở các vùng sâu vùng xa.
Với những cái chất lượng hàng hóa là đảm bảo và đáp ứng được đầy đủ các cái tiêu chuẩn về an toàn thực phẩm.
Với phương châm hàng hóa phong phú, chất lượng bảo đảm, giá cả phù hợp.
Chương trình mong muốn đem lại một năm mới ấm áp, tràn ngập niềm vui, hạnh phúc tới với người dân thủ đô.
Năm nay là em đến là tôi đến là năm thứ hai rồi.
Thế tôi thấy là nói chung là lần nào có phiên chợ này là tôi.

An toàn thực phẩm.
Quy mô chợ Tết khoảng từ 1 đến 2.000 m hai với thời gian tổ chức 5 ngày.
Bắt đầu từ ngày 7 tháng 2 đến ngày 11 tháng 2, tức từ ngày 22 đến ngày 26 âm lịch.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Tổng kết công tác thực hiện.
các chương trình mục tiêu quốc gia năm hai nghìn mười tám
Triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Với sự vào cuộc đồng bộ, tập trung cao của cả hệ thống chính trị.
Tỉnh Hòa Bình đã đạt được kết quả khá toàn diện.
Số xã đạt chuẩn nông thôn mới là 50 trên 191 xã trong năm 2015.
Tăng 11 xã so với năm hai nghìn mười.
Đối với chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững.
Năm 2017, tỷ lệ hộ nghèo chung trên toàn tỉnh.
Giảm xuống còn 18.
Giảm gần 3% so với năm 2016.
Và trong năm 2018 này, tỉnh Hòa Bình phấn đấu thêm 6 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Hướng đến mục tiêu giảm tỷ lệ nghèo toàn tỉnh đạt 3,1.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã diễn ra lễ công bố hàng Việt Nam chất lượng cao năm.

380 cuộc phỏng vấn với 13.000 hộ gia đình và 3.000 điểm bán tại 12 tỉnh thành phố.
Là những trung tâm kinh tế trọng điểm của cả nước.
Miền Bắc, miền Trung, Tây Nguyên, Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ.
Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao công bố.
Có 640 doanh nghiệp đủ điều kiện đạt nhãn hiệu chứng nhận hàng Việt Nam chất lượng cao năm 2000.
Một điểm đáng lưu ý trong xu hướng tiêu dùng được tìm thấy qua cuộc khảo sát là.
Nếu người tiêu dùng năm 2017 chọn mua kênh online chỉ chiếm 0,9.
Thì năm nay, con số này đã tăng lên gần 3 lần ở nhiều mặt hàng.
Đặc biệt các thiết bị điện tử, mỹ phẩm, dụng cụ thể thao.
Với khảo sát này, các doanh nghiệp Việt Nam đang tích cực cơ cấu lại kênh phân phối của mình.
Trong phần tin quốc tế, nội các Anh tiếp tục chia rẽ về nhiều chủ đề đàm phán Brexit.
Pháp tăng ngân sách quốc phòng, đáp ứng mục tiêu của NATO.
Liên quan đến tiến trình đàm phán Brexit.
Các thành viên nội các Anh đã có những ý kiến trái ngược nhau về vấn đề đường biên giới với Cộng hòa Ireland.
Một vấn đề có thể sẽ gây ra tranh cãi tại các cuộc đàm phán sắp tới giữa nước Anh và Liên minh châu Âu EU.
Bộ trưởng Tài chính Anh Philip Hammond đứng đầu nhóm ủng hộ Brexit mềm trong nội các.
Cho rằng những quy định gần gũi và các thỏa thuận thuế quan chặt chẽ với EU.
Có thể giúp ngăn chặn được việc hình thành một biên giới cứng giữa khu vực Bắc Ireland thuộc Anh và Cộng hòa Ireland.
Theo đúng cam kết mà chính phủ Anh đã đưa ra.
Trong khi đó, nhóm bộ trưởng vốn thuộc phe lựa chọn Brexit.
Đứng đầu là Ngoại trưởng Anh Boris Johnson và Bộ trưởng Môi trường cho rằng.
Có thể triển khai ngay các đề án sử dụng công nghệ để giải quyết vấn đề đường biên.
Tránh phải thiết lập đường biên giới cứng.
Trong diễn biến liên quan, cùng ngày, giới chính trị gia Anh đồng loạt phản đối đề xuất dự thảo mới của EU về Brexit.
Và giai đoạn chuyển tiếp.
Cho rằng Anh sẽ phải chịu lép vế trong giai đoạn chuyển tiếp.
Thượng viện Mỹ vừa thông qua dự luật chi tiêu ngân sách cho 2 năm tới.
Với khoản tăng ngân sách là 300 tỷ đô la Mỹ.
Điều này giúp cho chính phủ Mỹ tránh bị đóng cửa trở lại.
Và chấm dứt tình trạng bế tắc kéo dài nhiều tháng qua.
Dư luận Mỹ đã ngay lập tức có phản hồi về động thái của Thượng viện.
Trước tình hình có không ít nghị sĩ Đảng Dân Chủ không hài lòng.
Vì cho rằng dự luật vẫn chưa giải quyết được vấn đề nhập cư.
Lãnh đạo phe đa số tại Thượng viện.
Mitch McConnell lại cho rằng đây là một dự luật quan trọng.
Đáp ứng được yêu cầu của cả hai đảng.
Bởi dự luật này bao gồm việc tăng chi tiêu cho quốc phòng.
Đồng thời cũng tăng chi tiêu cho các chương trình trong nước.
Dự luật là một sản phẩm của các cuộc đàm phán sâu rộng.
Giữa hai lãnh đạo, hai đảng và Nhà Trắng.
Chẳng ai dám nói là nó hoàn hảo.
Song chúng tôi đã nỗ lực để tìm ra điểm chung.
Và tập trung vào đó nhằm phục vụ người dân Mỹ.
Trong khi đó, có không ít nghị sĩ Đảng Cộng hòa.
Lại bày tỏ sự phản đối khi cho rằng.
Dự luật đã lạm chi.
Tuy nhiên, Nhà Trắng lại bày tỏ hoan nghênh dự luật này.
Chúng tôi hài lòng khi Quốc hội đã đáp ứng được yêu cầu.
Tăng ngân sách quốc phòng của chúng tôi trong 2 năm.
Qua đó giúp chúng tôi có thể hoàn thành những ưu tiên hàng đầu của chính phủ.
Dù được thông qua dễ dàng tại Thượng viện.
Song dự luật sẽ không dễ dàng được thông qua tại Hạ viện.
Đại diện phe Dân Chủ tại Hạ viện Nancy Pelosi tuyên bố.
Sẽ phản đối dự luật nếu không đưa vào các điều khoản.
Bảo vệ thế hệ Dreamers.
Còn gọi là những người nhập cư vào Mỹ khi còn trẻ.
Hàng ngày, những thế hệ Dreamers dũng cảm và yêu nước.
Đang mất đi vị thế của mình.
Càng ngày họ càng xa chúng ta.
Là thành viên của Quốc hội.
Chúng ta cần có trách nhiệm về đạo đức là phải bảo vệ họ.
Vì vậy, tôi sẽ nhân cơ hội này để phản đối dự luật.
Nói lên tiếng nói công bằng xã hội cho nước Mỹ.
Theo đánh giá của giới phân tích.
Với việc thông qua dự luật ngân sách này.
Chi tiêu của nước Mỹ trong thời gian tới sẽ còn tiếp tục tăng.
Bất chấp cam kết của chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Về một chính sách thắt chặt chi.
Tiêu được đưa ra hồi năm ngoái.
Trong khi đó, chính phủ Pháp vừa công bố dự thảo ngân sách quốc phòng từ năm 2018 đến năm 2020.

Theo đó sẽ tăng tới 40% khoản chi.
Như vậy, nước Pháp đang tiến gần tới mục tiêu.
Mà Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO yêu cầu đối với các nước thành viên.
Chính phủ Pháp đề xuất tăng ngân sách chi cho các hoạt động quốc phòng của nước này.
Từ 34,2 tỷ euro.
Tương đương 42 tỷ đô la.
Trong năm nay lên 50 tỷ euro vào năm 2025.
Hiện khoản chi ngân sách quốc phòng của quốc gia thành viên NATO này.
Tương đương 1,82% GDP.
Việc Pháp tăng ngân sách quốc phòng.
Theo chỉ đạo của Tổng thống Emmanuel Macron.
Đánh dấu sự thay đổi trong chính sách thắt chặt chi tiêu quốc phòng.
Kéo dài nhiều năm qua của nước này.
Theo đó, ngân sách quốc phòng sẽ tăng 1,7 tỷ euro một năm.
Trong giai đoạn từ năm 2019 đến năm 2022.
Và 3 tỷ euro một năm.
Trong giai đoạn từ năm 2023 đến năm 2025.
Các khoản ngân sách bổ sung sẽ được đầu tư.
Để thay mới, nâng cấp, bổ sung khí tài quân sự.
Hỗ trợ thành lập đơn vị đặc nhiệm.
Và nâng cấp kho vũ khí hạt nhân của Pháp.
Lực lượng lâm thời Liên Hợp Quốc tại Liban vừa xác nhận.
Israel đã bắt đầu xây bức tường gây tranh cãi.
Dọc biên giới nước này với Liban.
Trước đó hai nước đã có những tranh cãi gay gắt.
Về biên giới trên biển.
Đối với khu vực hình tam giác rộng khoảng 8.
460 km vuông. Hãng thông tấn quốc gia Liban dẫn tuyên bố.
Của người phát ngôn lực lượng lâm thời Liên Hợp Quốc.
Tại Liban cho biết.
Lực lượng này đang tiếp xúc với các bên.
Ở hai phía biên giới để giải quyết vấn đề.
Đồng thời ngăn chặn nguy cơ xung đột.
Quan hệ giữa Liban và Israel đã trở nên căng thẳng.
Trong thời gian gần đây.
Liên quan đến tranh chấp dầu khí ngoài khơi.
Hồi tháng 12 năm 2017.
Liban đã thông qua gói thầu đối với hai lô dầu khí.
Trong đó có một lô giáp với vùng lãnh hải của Israel.
Khiến nước này ra thông báo.
Chỉ trích động thái của Liban là khiêu khích.
Đồng thời kêu gọi các công ty quốc tế không dự thầu.
Hiện hai nước có tranh chấp biên giới trên biển.
Đối với khu vực hình tam giác.
Rộng khoảng 860 km vuông.
Trải dọc theo rìa của ba trong năm lô dầu khí nêu trên.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đang cố gắng giải quyết tình trạng.
Thiếu dịch vụ y tế trầm trọng ở Yemen.
Và trước mắt sẽ chi ngay 9.
Một triệu đô la Mỹ.
Để trợ giúp hơn 600.000 người dân.
Dễ bị tổn thương.
Đại diện của WHO tại Yemen cho biết.
WHO đang hợp tác với các đối tác.
Để xử lý những thiếu hụt nghiêm trọng.
Trong việc bảo đảm các dịch vụ y tế cơ bản.
Đối phó với dịch bệnh.
Tăng cường giám sát dịch bệnh.
Phân phối thiết bị y tế.
Và cung cấp các dịch vụ bảo vệ tính mạng.
Cho bà mẹ và trẻ em tại Yemen.
Cụ thể, số tiền lấy từ quỹ đối phó khẩn cấp của Liên Hợp Quốc.
Sẽ được sử dụng để trợ giúp y tế khẩn cấp.
Cho những trẻ em bị suy dinh dưỡng nghiêm trọng.
Người bị thương, bệnh nhân dài ngày.
Phụ nữ có thai và đang nuôi con nhỏ.
Trong bối cảnh chỉ còn một nửa cơ sở y tế hoạt động đầy đủ.
Có tới 16,4 triệu người Yemen cần được trợ giúp.
Trong đó 9,3 triệu người đang cần sự giúp đỡ khẩn cấp.
Tại tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Đã có ít nhất 8 người thiệt mạng.
Và ba người mất tích.
Trong vụ sụt lún một con đường lớn.
Do rò rỉ nước từ công trường xây dựng tàu điện ngầm.
Theo giới chức tỉnh Quảng Đông.
Sự cố rò rỉ xảy ra vào tối ngày bảy.
Tháng 2 gây ngập khu vực công trường xây dựng ngầm.
Nói trên và dẫn tới hiện tượng.
Sụt lún nhiều làn đường tại thành phố Phật Sơn.
Thuộc tỉnh này.
Tổng cộng 9 công nhân xây dựng đã được cứu sống.
Công tác cứu nạn và hoạt động khắc phục hậu quả.
Sau vụ tai nạn vẫn đang được tiến hành khẩn trương.
Tuy nhiên, hiện chưa xác định rõ.
Danh tính 8 nạn nhân thiệt mạng và 3 người mất tích.
Khu vực sụt lún có diện tích lớn.
Bằng hai lần sân bóng rổ và sâu từ 6 đến 7 mét.
Các hình ảnh ghi lại hiện trường vụ tai nạn cho thấy.
Một khối lượng lớn bùn đất và bê tông nứt vỡ.
Ngay tại con đường lớn hai làn nói trên.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.